Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa là học sinh trên cả nước sẽ bước vào năm học mới 2020-2021.
Đây sẽ là năm học đầu tiên triển khai chương trình giáo dục phổ thông mới với sách giáo khoa lớp 1 mới.
Vậy đến thời điểm này, các giáo viên lớp 1 trên cả nước đã sẵn sàng với việc triển khai sách giáo khoa mới hay chưa?
Để triển khai hiệu quả sách giáo khoa lớp 1 mới thì phải chú ý những vấn đề nào?
Trước hết thì mời quý vị khán giả hãy cùng theo dõi lộ trình áp dụng chương trình giáo dục phổ thông mới.
Tương ứng với việc áp dụng sách giáo khoa mới.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, chương trình giáo dục phổ thông mới bao gồm chương trình tổng thể.
Và các chương trình môn học, hoạt động giáo dục.
Do đó, lộ trình áp dụng chương trình mới cụ thể như sau.
Năm học 2020-2021 đối với lớp 1.
Năm học 2021-2022 đối với lớp 2 và lớp 6.
năm học hai nghìn hai mươi hai hai nghìn hai mươi ba đối với lớp ba
2022-2023 đối với lớp 3, lớp 7 và.
Năm học 2023-2024 đối với lớp 4, lớp 8 và lớp 11.
Năm học 2024 2025 đối với lớp 5, lớp 9 và lớp 12.
Trong tháng 7 vừa qua, những giáo viên dạy lớp 1 năm học 2020-2021 trên toàn quốc.
Đã rất tích cực tham gia những lớp tập huấn sách giáo khoa mới trong một thời gian cấp tập.
Điều kiện cơ sở vật chất còn nhiều khó khăn.
Vừa phải phòng chống dịch COVID-19.
Với góc độ giáo viên thì chắc chắn sẽ có những khó khăn và lo lắng nhất định.
Tuy vậy thì các giáo viên cần sẵn sàng đối diện với quy luật tất yếu đó.
Sau một thời gian nóng lòng chờ đợi, rồi cũng đến ngày các giáo viên tại tỉnh Nghệ An.
Được tham gia tập huấn trực tiếp với các tác giả.
Với định hướng đổi mới tư duy, đổi mới phương pháp giảng dạy.
Giáo viên hiện nay buộc phải vận động, đổi mới.
Sẽ có nguy cơ tự đào thải.
Đội ngũ này có quyền chủ động, sáng tạo, làm chủ bộ môn, phương pháp truyền thụ.
Miễn sao đạt được mục tiêu của ngành giáo dục đề ra.
Hồi hộp giống như học sinh lớp 1 vào ấy, gặp gỡ trực tiếp với cô đấy.
Thì mình cảm giác là làm cho mình thêm sinh động hơn về các cái phương pháp.
Và để giúp cho các em học sinh được tiếp cận gần gũi hơn.
Và cho các em hào hứng hơn đối với bộ môn âm nhạc.
Không chỉ giáo viên.
Mà các tác giả cũng háo hức chờ mong.
Sau nhiều giờ tập huấn trực tuyến.
Thì giờ đây họ đã có được cơ hội tương tác.
Tháo gỡ những băn khoăn thắc mắc của các giáo viên.
Sau một thời gian tiếp cận sách.
Chỉ vẻn vẹn trong 2 ngày làm việc.
Mà có thể đáp ứng đầy đủ nhu cầu bồi dưỡng của học viên.
Thách thức ấy buộc các tác giả phải chuẩn bị tốt nhất cho giờ dạy.
Tôi phải chọn cái gì cốt lõi nhất để mà trình bày.
Chúng tôi cũng cam kết là đồng hành với giáo viên.
Trong quá trình các thầy cô thực hiện.
Cái hoạt động trải nghiệm này trong thực tiễn.
Nên chúng tôi có để lại địa chỉ email.
Cũng như số điện thoại.
Để khi mà các thầy cô gặp khó khăn gì.
Cần trao đổi gì.
Chúng tôi sẵn sàng chia sẻ.
Chuyển hướng từ nhiệm vụ truyền thụ tri thức.
Sang phát triển năng lực và phẩm chất cho học sinh.
Sự thay đổi này buộc giáo viên phải vượt qua.
Cách thức giảng dạy lối mòn cố hữu.
Để làm mới mình.
Đáp ứng yêu cầu của chương trình mới.
Lâu giờ thì cũng có một số giáo viên của chúng tôi là.
Đã lâu năm, có người đến hơn 20 năm.
Dạy lớp 1 rồi mà chương trình hiện hành rồi.
Thì chúng tôi cũng đã yêu cầu là những giáo viên đó.
Là cố gắng tự học, tự bồi dưỡng.
Tôi tìm tòi rất là nhiều.
Trên mạng rồi là trên báo.
Rồi là các cái trang mà liên quan đến cái chương trình mới.
Để học tập và để cùng nhau ngồi lại.
Để là xem là cái chương trình mới này như thế nào.
Để nó hoàn thiện hơn.
Trong tháng 7 đã có khoảng 70.000 giáo viên lớp.
Trên toàn quốc đã tham gia tập huấn.
Sử dụng sách giáo khoa lớp 1 mới.
Công tác tập huấn do địa phương chủ động.
Phối hợp với các nhà xuất bản tổ chức thực hiện.
Theo yêu cầu của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Nếu giáo viên không tham gia tập huấn.
Hoặc tham gia tập huấn nhưng không qua được.
Bài kiểm tra của nhà xuất bản.
Thì không được bố trí tham gia giảng dạy lớp 1 năm nay.
Để chủ động phương án này.
Thì trong quy mô điều động bố trí giáo viên.
Chúng tôi bố trí cơ số là 1,2 giáo viên.
Trên một lớp để là tình huống.
Nếu tỷ lệ mà giáo viên những người không đáp ứng.
Yêu cầu thì chúng tôi không cho dạy.
Yêu cầu về chất lượng tập huấn.
Cũng sẽ là áp lực để nâng cao.
Chất lượng đội ngũ giáo viên.
Sau các chương trình tập huấn.
Thì giờ đây trách nhiệm lớn lao.
Của ngành giáo dục các địa phương.
Là lựa chọn ra những giáo viên.
Thực sự xứng đáng để đón chương trình mới.
Trong năm học đầu tiên.
Của công cuộc đổi mới giáo dục.
Theo yêu cầu của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Việc tập huấn sách giáo khoa mới.
Cho giáo viên phải cơ bản hoàn thành.
Trước ngày 30 tháng 7.
Tuy nhiên, diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Đã bất ngờ làm ảnh hưởng tới tiến độ.
Của nhiều địa phương.
Bên cạnh đó, kế hoạch bồi dưỡng của các nhà trường.
Cũng ít nhiều xáo trộn.
Gỡ khó cho giáo viên mùa dịch.
Đang được coi là cách để tiếp sức.
Cho công cuộc đổi mới giáo dục.
Không khí có phần quen thuộc.
Giống như tại hầu khắp các buổi tập huấn.
Trong tháng 7 và tháng 8 vừa qua.
Thế nhưng vẫn còn quá nhiều.
Những băn khoăn, bỡ ngỡ.
Về chương trình mới.
Về sách mới từ phía các giáo viên.
Sẽ dạy lớp 1 trong năm học tới.
Thế nên trong 2 ngày tương tác trực tiếp.
Khó có thể đủ.
Để các giáo viên, tác giả.
Kịp hiểu nhau và hiểu sách.
Các thầy cô nhìn vào đây.
Cảm nhận được rằng.
Cái tòa nhà này nó xây kiểu nào không?
Nó sẽ có cái hình thù nào không?
Các thầy cô đã đưa.
Quyển này cho các cháu.
Mà nó chuẩn bị vào lớp 1 chưa?
Hoàn thành việc chọn sách.
Từ cuối tháng 5.
Trải qua nhiều đợt tập huấn khác nhau.
Nhưng đến nay, việc tiếp cận sách mới.
Vẫn còn nhiều trở ngại.
Rào cản này càng lớn hơn.
Tại các địa phương vùng sâu, vùng xa.
Có những cái thách thức.
Cái đội ngũ cũng có những cái đồng chí.
Tuổi đã cao thì các đồng chí này.
Về cái việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Trong việc là đưa các cái bài giảng.
Hay vào thì nó cũng còn có nhiều cái hạn chế.
Đợt tập huấn.
Đã giúp cho các tác giả nhìn ra.
Giáo viên đang thiếu gì?
Cần gì, không để họ.
Tiếp tục loay hoay.
Nhóm tác giả của bộ sách Cánh Diều.
Đã mạnh dạn xây dựng.
Các cộng đồng giáo viên trên.
Nền tảng mạng xã hội.
Mỗi ngày có tới hàng trăm lượt hỏi đáp.
Tư vấn cho thấy.
Nhu cầu tìm hiểu chương trình mới.
Vẫn còn rất lớn.
Đang xê dịch.
Từ dạy học theo tiếp cận nội dung.
Sang dạy học theo tiếp cận phát triển.
Năng lực học sinh thì họ muốn biết.
Là làm như thế nào, dạy như thế nào.
Để đạt được những cái mục tiêu đã đề ra.
Và họ cần được cái trang bị cả về.
Kiến thức, cả về kỹ năng, cả về.
Những cái phương pháp mới. Các thầy cô lớp 1 ấy.
Mà khi bắt đầu vào dạy lúc ấy.
Mới có rất rất nhiều câu hỏi đặt ra.
Câu hỏi đặt ra.
Nó vừa có tính kỹ thuật.
Mà nó lại vừa có tính định hướng.
Chỉ đạo nữa. Thì chúng tôi xin hứa.
Là chúng tôi sẽ luôn đồng hành cùng các thầy cô.
Không còn giới hạn.
Vào kế hoạch của nhà xuất bản.
Hay địa phương giờ đây.
Người viết sách và người dạy sách.
Đã thiết lập các kênh kết nối riêng.
Để cùng hướng tới mục tiêu.
Thực hiện thành công sách mới.
Trong dạy và học.
Bất kỳ lúc nào chúng tôi cần.
Sự trao đổi.
Có băn khoăn thắc mắc.
Có thể gọi.
Cho các thầy cô.
Và đều được các thầy cô giải đáp.
Rất là tận tình.
Đón năm học mới.
Đổi mới giáo dục.
Trong bối cảnh dịch bệnh hạn chế.
Các hoạt động bồi dưỡng nghiệp vụ.
Các giáo viên đang cùng xác định.
Tới đây sẽ phải song hành.
Vừa dạy trò, vừa không ngừng học thầy.
Để thực sự làm chủ chương trình mới.
Với định hướng đổi mới tư duy.
Đổi mới phương pháp giảng dạy.
Giáo viên hiện nay buộc phải vận động.
Đổi mới, nếu không sẽ có nguy cơ tự đào thải.
Đội ngũ này có quyền chủ động.
Sáng tạo, làm chủ bộ môn.
Phương pháp truyền thụ miễn sao đạt được.
Mục tiêu của ngành giáo dục đề ra.
Để thực hiện chương trình giáo dục phổ thông mới.
Trường phổ thông dân tộc nội trú.
Trùng Khánh cũng đã nhanh chóng.
Triển khai kế hoạch liên quan.
Đến việc tập huấn cho giáo viên.
Cũng như chuẩn bị về cơ sở vật chất.
Trước thềm năm học mới.
Tuy nhiên, dù cố gắng.
Khắc phục khó khăn.
Song với điều kiện như hiện nay.
Cũng chưa thể đáp ứng được yêu cầu.
Của chương trình mới.
Hiện nay thì nhà trường cũng.
Còn thiếu rất là nhiều.
Thiết bị dạy học cũng như là.
Các cái phòng học bộ môn nhà trường.
Cũng chưa có để thực hiện.
Cho nên là.
Bên cạnh đó là để mà thực hiện chương trình giáo dục.
Phổ thông mới thì cần phải có.
Những cái thiết bị tối thiểu cũng như.
Các cái cơ sở vật chất để.
Đảm bảo cho việc dạy học.
Theo phương pháp mới. Chương trình tập huấn.
Của Sở Giáo dục hiện nay.
Cũng rất là hay và rất là bổ ích.
Tuy nhiên là để từ lý thuyết.
Mà có thể thực hành được.
Thì tôi thấy là cũng.
Là cả một vấn đề.
Thực sự là theo bản thân tôi.
Thì tôi muốn là Sở Giáo dục.
Cũng như là Bộ Giáo dục sẽ có.
Rất là nhiều cái chương trình tập huấn nữa.
Để các giáo viên chúng tôi.
Có thể tiếp cận.
Làm sao mà có thể là.
Hiểu rõ về cái chương trình.
Giáo dục phổ thông mới.
Để khi mà đã hiểu được vấn đề.
Thì chúng tôi sẽ từ những cái vấn đề đó.
Thì chúng tôi sẽ có cái phương pháp.
Dạy hợp lý hơn.
Với yêu cầu đổi mới.
Giáo viên hiện nay luôn.
Phải tự học, tự nâng cao.
Phương pháp truyền thụ kiến thức, kỹ năng.
Tuy nhiên, dường như.
Nhiều giáo viên vẫn chỉ nắm.
Sơ qua tình hình chung của chương trình.
Giáo dục phổ thông mới.
Họ vẫn khá lúng túng trước.
Khái niệm cơ bản gắn liền với.
Chương trình mới như năng lực.
Học sinh, dạy học phân hóa.
Dạy học trải nghiệm sáng tạo.
Đối với cái chương trình giáo dục.
Phổ thông mới thì cũng nói thật là.
Bản thân tôi đang công tác tại trường này.
Thì tôi cũng thấy là tiếp cận nó chưa được đầy đủ.
Đặc biệt là cái lộ trình sách giáo khoa.
Thì nó sẽ như thế nào. Đấy, đối với.
Cái môn của tôi nói riêng.
Và những cái môn học khác nói chung.
Thì là giáo viên chúng tôi là cũng.
Cũng chưa được tiếp cận.
Cái thông tin này là chuẩn bị.
Cho cái chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thì tôi cũng đã được tiếp cận.
Tuy nhiên là vẫn còn rất là mới.
Chỉ là được tiếp cận một tí tí thôi ạ.
Còn chưa được chuyên sâu.
Và ví dụ như là được biết.
Ví dụ như toán, văn, sử, địa.
Tới này sẽ là gộp thành.
Một môn và một giáo viên giảng dạy.
Thì tôi thấy là rất là khó khăn và bất cập.
Ví dụ như tôi là chuyên môn văn là chính.
Có thể dễ dàng như là.
Môn địa lý hoặc là lịch sử.
Thì cũng sẽ là khó khăn.
Mong muốn là.
Bên Bộ Giáo dục cũng như các cơ quan.
Các cấp các ngành là có.
Hướng để mà.
Tập huấn cho các thầy cô giáo.
Nhiều hơn nữa và đặc biệt là.
Chuyên sâu về kiến thức giáo dục phổ thông mới.
Để các thầy cô có được.
Nhiều kiến thức và kỹ năng.
Và vững chắc trong cái chuyên môn nghiệp vụ.
Để mà giảng dạy cho các em.
Ngoài việc không ít.
Giáo viên thiếu chủ động.
Trong tìm hiểu chương trình giáo dục phổ thông mới.
Thì những thông tin.
Tài liệu về chương trình này.
Cũng chưa được Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Phổ biến liên tục và đồng bộ.
Tinh thần chung của chương trình mới lần này.
Sách giáo khoa chỉ là công cụ.
Chất liệu cho việc giảng dạy.
Và học tập.
Cái lõi tiền quyết của thay đổi.
Là chuyển từ việc truyền đạt kiến thức.
Kỹ năng cho người học.
Sang phát hiện năng lực, sở trường.
Của người học để phát triển.
Những sở trường, năng lực đó.
Bên cạnh việc đào tạo toàn diện.
Muốn vậy thì.
Nhà trường phải chủ động xây dựng.
Được một chương trình kế hoạch nhà trường.
Cho từng năm học.
Cái việc xây dựng hệ giáo dục nhà trường.
Chương trình hiện hành đã phải làm.
từ năm hai nghìn mười ba hai nghìn mười bốn đến bây giờ
Và tiếp tục sắp tới đây.
Là vào chương trình mới thì dứt khoát là chương trình.
Thực hiện linh hoạt và theo xu hướng mới.
Có nghĩa là chương trình được tiếp tục thực hiện.
Là giao quyền tự chủ rất nhiều cho các nhà trường.
Thì hiệu trưởng cũng đã nắm được.
Và các thầy các cô ở đấy cũng đã có.
Có việc là xây dựng kế hoạch giáo dục rất là tốt.
Và chúng tôi cho rằng là cái việc đó sẽ làm được.
Trong thời gian tới.
Tiếp tục có cái bồi dưỡng tập huấn nữa.
Đặc biệt là trong cái năm 2020 này.
Như hôm qua tôi có nói, ba mô đun hết sức quan trọng.
Là phương pháp dạy học kiểm tra đánh giá.
Và đặc biệt là mô đun thứ tư.
Đó là mô đun xây dựng kế hoạch giáo dục nhà trường.
Thì sẽ tập huấn cốt cán.
Rồi là quản lý, rồi từ đó về nhà.
Là các cái tỉnh triển khai.
Rồi đến huyện.
Và các nhà trường triển khai.
Có một thực tế lâu nay.
Việc tập huấn đại trà cho giáo viên.
Thường chỉ gói gọn.
Trong 1 hoặc 2 ngày.
Bên cạnh đó.
Giáo viên nhiều năm qua.
Cũng đã quen với việc dựa vào sách giáo khoa là chính.
Trong việc giảng dạy.
Nếu không chủ động thay đổi.
Không chuẩn bị tâm thế để nhập cuộc.
Thì rất khó để chương trình.
Giáo dục phổ thông mới.
Đạt hiệu quả tương xứng với tính ưu việt của nó.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình.
Đường tới tương lai tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Trong những chương trình lần sau.